Tại tỉnh Kiên Giang, tại huyện đảo Phú Quốc, Ủy ban nhân dân huyện đã tổ chức lễ công bố và trao quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Về việc công nhận nghề truyền thống và làng nghề truyền thống chế biến nước mắm Phú Quốc cho Hội Nước mắm Phú Quốc.
Nước mắm Phú Quốc là sản phẩm đầu tiên của Việt Nam đạt chỉ dẫn địa lý được Liên minh châu Âu công nhận.
Nghề truyền thống và làng nghề truyền thống chế biến nước mắm Phú Quốc được công nhận có sự đóng góp rất lớn của Hội nước mắm Phú Quốc.
Dự kiến thời gian tới sẽ quy hoạch địa điểm để xây dựng các cơ sở sản xuất tập trung, bảo đảm tính lâu dài, bền vững.
Đồng thời, ngày một nâng cao chất lượng sản phẩm, bảo tồn và phát huy những giá trị cốt lõi, trở thành một trong những sản phẩm du lịch đặc trưng của đảo Phú Quốc.
Hiện trên đảo Phú Quốc có hơn 50 doanh nghiệp sản xuất nước mắm, hàng năm cung cấp ra thị trường trên 30 triệu lít nước mắm từ 20 đến 43 độ đạm.
Mang lại doanh thu hơn 600 tỷ đồng, tạo việc làm cho hàng nghìn lao động tại địa phương.